Ngày 21 tháng 11, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp cùng Ban An toàn Giao thông tỉnh Bình Phước.
Tổ chức lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông. Trong.
9 tháng năm 2018, toàn tỉnh Bình Phước đã xảy ra 194 vụ tai nạn giao thông.
Làm 121 người chết và 154 người bị thương.
Lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông là dịp để mọi người chia sẻ nỗi đau thương.
Mất mát đối với gia đình có người thân tử vong vì tai nạn giao thông.
Đồng thời cũng là dịp để tuyên truyền về các nguy cơ, nguyên nhân và hậu quả nghiêm trọng của tai nạn giao thông.
Nhân dịp này, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng công ty trách nhiệm hữu hạn bảo hiểm nhân thọ Prudential.
Đã trao 25 suất học bổng cùng 25 hợp đồng bảo hiểm với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Phước trao tặng 10 phần quà cho gia đình các nạn nhân bị tử vong vì tai nạn giao thông.